Được sự ủy quyền của Trung ương Đoàn, Thành đoàn Đà Nẵng đã đến viếng và truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng sĩ Võ Văn Toản.
Thượng sĩ Võ Văn Toàn sinh năm 1997 là chiến sĩ nghĩa vụ đội hỗ trợ tư pháp và thi hành án dân sự Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vào tối ngày 2 tháng 4, khi truy đuổi nhóm đối tượng đua xe cướp giật, Thượng sĩ Võ Văn Toàn cùng Đại úy Đặng Thanh Tuấn đã hy sinh.
Nêu gương dũng cảm của người chiến sĩ, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã có quyết định truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm đối với chiến sĩ trẻ Võ Văn Toàn.